Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, các hành vi chống đối, thách thức và hành hung người thi hành công vụ.
Xảy ra với thái độ bất chấp và liều lĩnh.
Đáng chú ý không chỉ tăng về số lượng mà tính chất của các vụ việc ngày càng nghiêm trọng.
Vì sao lại xảy ra tình trạng này? Nguyên nhân do đâu?
Các chế tài pháp luật chưa đủ sức răn đe hay người vi phạm ngày càng coi thường pháp luật.
Phản ánh sau của truyền hình Công an Nhân dân xung quanh vấn đề này.
Clip được camera giao thông ghi lại.
Chiếc xe này đã bất chấp hiệu lệnh dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội.
Lái xe đã liều lĩnh tăng ga lao thẳng vào lực lượng chức năng.
Khiến một chiến sĩ cảnh sát giao thông bị hất ngược lên nóc xe, trán đập vào cửa kính ô tô rơi xuống đất.
Ngay sau đó, tài xế ô tô đã điều khiển xe bỏ chạy theo hướng Trương Định.
Theo các lực lượng chức năng, tình trạng chống đối người thi hành công vụ hiện nay tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là tình trạng chống lại lực lượng cảnh sát giao thông.
Các đối tượng vi phạm luật khi tham gia giao thông luôn tìm cách trốn tránh sự kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Khi trốn tránh không được thì quay ra cản trở.
Và điều đáng lo ngại, theo thống kê, các đối tượng đang có xu hướng trẻ hóa.
Chủ yếu rơi vào độ tuổi từ 17 đến 30 tuổi.
Đặc biệt, các đối tượng khi vi phạm ngày càng có dấu hiệu côn đồ, coi thường pháp luật. Nguyên nhân chính, cái thứ nhất là.
Đối tượng thì sử dụng các loại thanh thiếu niên bây giờ sử dụng uống rượu không.
Kiểm soát được hành vi.
Cái nguyên nhân thứ hai nữa là do nhận thức về pháp luật.
Thế rồi là do tính côn đồ.
Theo nhận định của các chuyên gia, hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ xuất hiện nhiều.
Một phần do chế tài xử phạt chưa đủ mạnh.
Và cần phân biệt ranh giới trường hợp nào thì xử lý vi phạm hành chính.
Trường hợp nào thì xử lý hình sự.
Vì hiện nay một số hành vi đã ở mức nghiêm trọng.
Nhưng luật hình sự chưa điều chỉnh nên rất khó khăn.
Trong công tác xử lý vấn đề này.
công tác xử lý vấn đề này
Hành động của những đối tượng liều lĩnh côn đồ.
Cố tình chống đối người thi hành công vụ.
Bất chấp tính mạng của cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Không thể xem như là một hành động nông nổi, thiếu hiểu biết pháp luật.
Mà là hành vi đe dọa tính mạng người khác.
Có ý thức tội phạm rõ ràng.
Do đó, các cơ quan chức năng cần xử lý nghiêm.
Để răn đe các đối tượng vi phạm.
Không để tái diễn những hình ảnh này trên đường phố.